Đoàn công tác số 3 Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng do đồng chí Phan Đình Trạc.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống tham nhũng làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Lào Cai.
Kết quả kiểm tra, giám sát cho thấy Ban Thường vụ Tỉnh ủy Lào Cai đã tiếp thu.
Thực hiện nghiêm túc các chỉ đạo của Trung ương về công tác phòng chống tham nhũng.
Cấp ủy và Ủy ban kiểm tra các cấp tại tỉnh Lào Cai qua kiểm tra, giám sát đã phát hiện kết luận.
Một tổ chức đảng, 186 đảng viên sai phạm phải thi hành kỷ luật.
Các ngành thanh tra, công an, viện kiểm sát nhân dân hai cấp, tòa án nhân dân hai cấp của tỉnh.
Đã thanh kiểm tra, phát hiện, xử lý nhiều tập thể cá nhân sai phạm.
Công tác thu hồi tài sản tham nhũng, sai phạm kinh tế đạt kết quả cao.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Nội chính Trung ương, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Đề nghị Ban Thường vụ Tỉnh ủy Lào Cai cần tiếp tục lãnh đạo chỉ đạo tăng cường kiểm tra, giám sát.
Thanh tra, khởi tố, xét xử các vụ án tham nhũng, sai phạm kinh tế, đưa công tác này trở thành hoạt động thường xuyên.
Thực hiện đầy đủ, nghiêm túc các kết luận kiến nghị sau thanh tra, khẩn trương khắc phục những hạn chế thiếu sót.
Mà đoàn công tác số 3 Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng đã chỉ ra sau kiểm tra.